Thưa quý vị và các bạn, do điều kiện về thời gian tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Rất nhiều người lao động tạm hoãn hợp đồng lao động, nghỉ việc không hưởng lương do dịch COVID-19.
Có khả năng không được nhận hỗ trợ theo nghị quyết 116.
Sau 2 tháng tạm hoãn hợp đồng lao động, nghỉ việc không hưởng lương do công ty tạm ngừng hoạt động.
Để phòng chống dịch COVID-19, nguồn tài chính của gia đình bà Nguyễn Thị Thu Nga.
Nhân viên tạp vụ, công ty trách nhiệm hạn Thêu Vĩnh Dương, quận Tân Phú, tp hcm gần như cạn kiệt.
Do vậy, hay tin Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí với đề xuất của Chính phủ về việc sử dụng 30.000 tỷ đồng.
Kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp năm 2020 để hỗ trợ bằng tiền cho người lao động.
Thông tin chi tiết ra sao? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Bà Nga không lập gia đình, hiện sống cùng hai người em và một người cháu đang đi học.
Em gái bà cũng đang thất nghiệp, còn em trai bị bệnh tâm thần.
Trước khi nghỉ việc, tổng thu nhập của hai chị em bà được hơn 10 triệu đồng trên một tháng.
Phải tằn tiện mới đủ chi tiêu cho gia đình nên không có tích lũy.
Khi dịch ập đến, bà phải chạy vạy lo bữa ăn hàng ngày.
Hiện tại, bà cùng hơn 270 công nhân ngừng việc tại công ty chưa được nhận khoản hỗ trợ 3.710.000 đồng.
Trên một người theo nghị quyết 68 của chính phủ nên rất mong chờ khoản hỗ trợ từ gói 30.000 tỷ đồng nêu trên.
Theo tính toán của bà Nga.
Với 8 năm tham gia bảo hiểm thất nghiệp, số tiền hỗ trợ bà được hưởng sẽ là 2,65 triệu đồng.
Tuy nhiên, theo ông Trần Văn Triều, Giám đốc Trung tâm Tư vấn Pháp luật Lao động Tp Hcm.
Trường hợp bà Nga có thể không được hưởng chính sách. Cụ thể, Nghị quyết 116 quy định về đối tượng áp dụng gồm.
Người lao động đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp tại thời điểm ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Không bao gồm người lao động đang làm việc tại cơ quan nhà nước, tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội.
Đơn vị vũ trang nhân dân và đơn vị nghiệp vụ công lập do ngân sách nhà nước đảm bảo chi thường xuyên.
Và người lao động đã dừng tham gia bảo hiểm thất nghiệp do chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc.
Trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Có thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp được bảo lưu theo quy định của pháp luật về việc làm.
Không bao gồm người hưởng lương hưu hàng tháng.
Đối tượng người lao động đang tạm hoãn hợp đồng lao động, nghỉ việc không hưởng lương.
Không được đề cập trong quy định này.
Hơn nữa, theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội, người lao động tạm hoãn hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không hưởng lương từ 14 ngày trở lên trong tháng.
Thì không đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp nên sẽ không đáp ứng được tiêu chí.
Đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp tại thời điểm ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Hiện nay, đối tượng người lao động cần hỗ trợ nhất chính là người lao động tạm hoãn hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không hưởng lương nhưng không hiểu sao nghị quyết lại bỏ sót.
Ông Triều băn khoăn.
Tương tự, ông Nguyễn Văn Hùng, Chủ tịch Công ty Cổ phần Cơ khí Đại Dũng.
Huyện Bình Chánh, tp hcm cho rằng nếu đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp tại thời điểm ngày 30 tháng 9.
Tức là người lao động vẫn còn làm việc hoặc ngừng việc nhưng vẫn được doanh nghiệp trả lương.
Tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp.
Như vậy, so với những người lao động đang tạm hoãn hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không hưởng lương, họ ít khó khăn hơn vì vẫn có thu nhập.
Tôi nghĩ nếu phải siết đối tượng hưởng thì nên dành khoản tiền đó.
Ưu tiên hỗ trợ cho những người lao động đang bị mất việc, tạm hoãn hợp đồng lao động.
Sau mới tới các túi đựng khác, ông Hùng bày tỏ.
Theo ông Đinh Sĩ Phúc, Chủ tịch Công đoàn Công ty Cổ phần Taewang Vina.
Có 35.000 công nhân, khu công nghiệp Biên Hòa 2, tỉnh Đồng Nai.
Đợt dịch lần thứ tư này ảnh hưởng quá lớn đến doanh nghiệp và người lao động.
Nên việc chính phủ ban hành nghị quyết 116 về hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động.
Bị ảnh hưởng dịch COVID-19 từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp là rất kịp thời, cần thiết và có tính nhân văn.
Tuy nhiên, đáng tiếc là nghị quyết 116 đã bỏ sót nhóm đối tượng bị ảnh hưởng nặng nhất.
Là người lao động đang tạm hoãn hợp đồng lao động, nghỉ việc không hưởng lương.
Ông Phúc cho biết, riêng công ty có khoảng 35.000 lao động phải ngừng việc.
Còn toàn tỉnh Đồng Nai, từ ngày 15 tháng 7 đến nay, chỉ có khoảng 140.
Trên 1 triệu người lao động làm việc ba tại chỗ.
Nếu áp dụng đúng quy định của Nghị quyết 116 thì số người lao động không được hưởng chính sách sẽ rất lớn.
Vì vậy, ông Phúc đề nghị cần bổ sung thêm đối tượng là người lao động tạm hoãn hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không lương vào đối tượng hưởng.
Bảo hiểm xã hội tp hcm cho hay, tính đến thời điểm này.
Bảo hiểm xã hội thành phố đã xác nhận cho 427.922 người lao động tại 25.425 đơn vị tạm hoãn hợp đồng lao động, nghỉ.
Không hưởng lương. Đây là số người lao động có khả năng không được hỗ trợ theo nghị quyết.
Trong số này có gần 10.000 lao động của công ty trách nhiệm hạn Việt Nam Samho, huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh.
Chứng kiến cuộc sống khó khăn của công nhân trong thời gian tạm hoãn hợp đồng lao động, nghỉ việc không lương vì dịch.
Ông Nguyễn Thành An, Chủ tịch Công đoàn, khá bất ngờ trước khả năng người lao động không được hưởng hỗ trợ.
Ông An cho biết, để công nhân bớt khó khăn, thời gian qua, công ty đã làm thủ tục đề nghị hỗ trợ theo nghị quyết 68.
Nhưng chưa ai được nhận. Do vậy, họ rất quan tâm đến gói hỗ trợ từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Tỷ đồng trích từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp có phần đóng góp của người lao động.
Do vậy, tôi đề nghị nên xem xét, sửa đổi nghị quyết sao cho bảo đảm tính công bằng trong đóng, hưởng, ông An góp ý.
Ông Nguyễn Văn Hải, Chủ tịch Lao động quận Bình Tân, tp Hcm cho biết, trên địa bàn quận có 98 trên 136 doanh nghiệp.
Có trên 30 lao động tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch covid mười chín.
Và thực hiện tạm hoãn hợp đồng lao động, cho nghỉ không lương đối với 19.039 người lao động.
Đa số người lao động tạm ngừng việc đều là công nhân, dân ngoại tỉnh, ở trọ và nhiều tháng qua không có thu nhập nên đời sống vô cùng khó khăn.
Tôi mong khi xây dựng nghị định, hướng dẫn sắp tới, cơ quan chức năng sẽ lưu tâm vấn đề này nhằm đảm bảo tính hợp lý của chính sách.
Chia sẻ khó khăn với người lao động có tham gia bảo hiểm thất nghiệp, ông Hải kiến nghị.
Thưa quý vị, cũng ngay trong ngày đầu triển khai gói hỗ trợ 30.
Tỷ đồng từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp, hàng trăm nghìn người lao động và doanh nghiệp đã nhận được tiền hỗ trợ.
với số tiền hàng nghìn tỷ đồng.
Kết quả đó có được nhờ thủ tục thực hiện chính sách hỗ trợ lần này đã được đơn giản hóa tối đa.
Từ ngày 1 tháng 10, gói hỗ trợ quỹ bảo hiểm thất nghiệp theo nghị quyết 116 và quyết định 28/2021.
Của Thủ tướng chính thức được triển khai.
Để thuận lợi tối đa cho người lao động và doanh nghiệp nhận được hỗ trợ.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã chủ động triển khai và hướng dẫn các cơ quan liên quan áp dụng thống nhất.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam hướng dẫn cụ thể về đối tượng, mức hỗ trợ.
Thời gian thực hiện chính sách, phân cấp giải quyết đối với đơn vị.
Người lao động đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp và người lao động đã dừng tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Quy trình giảm đóng vào quỹ bảo hiểm thất nghiệp cho doanh nghiệp, chi trả hỗ trợ đối với người lao động.
Các hướng dẫn được xây dựng trên tinh thần triển khai chính sách hỗ trợ đến người hưởng.
Một cách nhanh chóng, thuận tiện, chính xác, an toàn nhất và bảo đảm công khai, minh bạch.
Trường hợp người lao động, doanh nghiệp không đủ điều kiện được nhận hỗ trợ.
Cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ thông báo bằng văn bản và nêu rõ lý do.
Với người lao động đang làm việc tại các đơn vị và tham gia bảo hiểm thất nghiệp tới thời điểm ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Cơ quan bảo hiểm xã hội chủ động giả soát và gửi danh sách người lao động được nhận hỗ trợ.
Dự kiến mức hỗ trợ gửi tới các đơn vị đang sử dụng người lao động.
Người lao động đối chiếu, bổ sung thông tin nếu có và cung cấp số tài khoản ngân hàng cá nhân để nhận hỗ trợ.
Trong thời hạn 5 ngày làm việc kể từ ngày nhận được danh sách người lao động đúng, đủ thông tin cơ quan.
Bảo hiểm xã hội chi trả tiền hỗ trợ cho người lao động tới tài khoản từng người.
Với người lao động đã nghỉ việc từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Và đang bảo lưu thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp.
Trừ người lao động đã có.
Quyết định hưởng lương hưu, người lao động khai báo thông tin, đề nghị nhận hỗ trợ.
Theo mẫu của Bảo hiểm xã hội Việt Nam và gửi cơ quan bảo hiểm xã hội cấp tỉnh, huyện gần nhất.
Thời gian tiếp nhận, đề nghị hỗ trợ chậm nhất đến hết ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Trong thời hạn 5 ngày làm việc kể từ ngày nhận được đề nghị của người lao động với đúng, đủ thông tin.
Cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ chi trả tiền hỗ trợ cho người lao động.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam khuyến nghị người lao động cung cấp số tài khoản ngân hàng cá nhân.
Để nhận hỗ trợ nhanh chóng, thuận tiện, chính xác và an toàn nhất.
Với doanh nghiệp được giảm đóng về 0% vào quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Cơ quan bảo hiểm xã hội căn cứ vào dữ liệu quản lý thu để xác định đơn vị được hưởng, số tiền được giảm.
Hàng tháng sẽ gửi thông báo tới từng doanh nghiệp tới tháng 9 năm 2022.
Riêng đối với đơn vị sự nghiệp công lập thuộc đối tượng giảm đóng, tự chủ hoàn toàn về chi thường xuyên.
Đơn vị gửi cơ quan bảo hiểm xã hội bản sao văn bản của cơ quan có thẩm quyền.
Về việc đơn vị được phân loại tự chủ tài chính theo quy định.
Để thuận lợi nhất cho người lao động và doanh nghiệp nhận hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho hay sẽ nhận hồ sơ đề nghị nhận hỗ trợ theo nhiều cách.
Như trực tiếp tại cơ quan bảo hiểm xã hội, qua biêu điện hoặc gửi hồ sơ trực tuyến.
Với hình thức trực tuyến, người lao động, doanh nghiệp có thể gửi hồ sơ.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia, cổng dịch vụ công của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đại lý thu hoặc ứng dụng VSSID bảo hiểm xã hội số.
Mặt khác, người lao động có thể chủ động tra cứu thời gian tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Và tự tính số tiền được hỗ trợ từ ứng dụng VSSID, từ sổ bảo hiểm xã hội.
Trên cổng thông tin điện tử Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Mục tra cứu quá trình tham gia bảo hiểm xã hội qua tổng đài của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Số 1900 9068, gửi tin nhắn theo cú pháp BH dấu cách.
Qt dấu cách mã số bảo hiểm xã hội gửi 8079.
Số trên sổ bảo hiểm xã hội hoặc 10 số cuối trên thẻ bảo hiểm y tế của người lao động.
Lãnh đạo Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho hay, nhờ ứng dụng công nghệ thông tin.
Quá trình giải quyết hỗ trợ với người lao động và doanh nghiệp từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Rất thuận lợi, rút ngắn thời gian một nửa so với yêu cầu tại quyết định 28 của Thủ tướng.
Gói hỗ trợ lần này cũng khẳng định quỹ bảo hiểm thất nghiệp được quản lý.
Và sử dụng đảm bảo an toàn, hiệu quả, minh bạch, thể hiện tính nhân văn của chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Chỗ dựa trong lúc khó khăn của người lao động và doanh nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn, tuy mức độ tiền hỗ trợ khác nhau nhưng cũng chưa nhiều.
Nhưng hầu hết, bà con đều cảm thấy ấm lòng và cảm kích trước sự quan tâm của Đảng.
Nhà nước và lãnh đạo các cấp, các ngành.
Những người lao động nghèo mong sẽ nhận được nhiều sự quan tâm, chia sẻ khác của các cấp.
Ngành, các tổ chức chính trị xã hội và các mạnh thường quân để họ vượt qua được giai đoạn đầy khó khăn này.
Để không bị thiếu đói, không bị bỏ lại phía sau.